Từ tấm lòng tưởng nhớ những đồng đội đã hy sinh, đồng thời để thế hệ hôm nay và mai sau ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Một cựu chiến binh ở tỉnh Phú Yên đã kết nối đồng đội cũ của mình, xây dựng thành công các nhà bia tưởng niệm anh hùng liệt sĩ.
Nhà bia tưởng niệm 16 liệt sĩ hy sinh vào ngày 19 tháng 3 năm 1975 hoàn thành trước ngày 27 tháng 7.
Đây là các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh tại trận đánh cứ điểm Cầu Cháy, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tên của các anh được khắc tỉ mỉ ở từng bia tưởng niệm và nơi đây đã trở thành địa chỉ đỏ được nhiều thế hệ tìm về. Không bao giờ đủ.

thành quả suốt nhiều năm lung nấu của đại tá lưu công thục cùng đồng đội đã hoàn thành
các công trình bia tưởng niệm liệt sĩ
Các công trình bia tưởng niệm liệt sĩ đã được tỉnh Phú Yên công nhận là di tích lịch sử cấp tỉnh, song tâm nguyện của ông vẫn còn, đó là duy trì tổ chức đám giỗ cho đồng đội và giúp thân nhân của họ tìm kiếm quy tập nhiều mộ liệt sĩ, chứ không dừng lại ở hơn 20 mộ mà ông đã dày công tìm được trong nhiều năm qua.